Hôm nay đã diễn ra phiên họp toàn thể lần thứ 27 Ủy ban Pháp luật của Quốc hội.
Phiên họp được tổ chức theo hình thức trực tuyến.
Tại phiên họp này, Ủy ban xem xét cho ý kiến vào tờ trình đề nghị của Chính phủ.
Về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2021.
Điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2020.
Và một số đề nghị kiến nghị xây dựng luật của đại biểu Quốc hội.
Thẩm tra các tờ trình và đề án của chính phủ về thành lập các thị xã.
Các phường thuộc thị xã của các tỉnh Thanh Hóa, Bình Định, Phú Yên.
Thảo luận tại phiên họp, các đại biểu đánh giá công tác xây dựng pháp luật.
Từ khâu chuẩn bị đề xuất đưa dự án vào chương trình đến xem xét.
Thông qua tiếp tục có những cải tiến đổi mới.
Tuy nhiên, bên cạnh các kết quả đạt được.
Việc lập và thực hiện chương trình vẫn còn những hạn chế, chậm được khắc phục.
Như tính dự báo của chương trình không cao.
Chủ yếu vẫn chạy theo tiến độ trong ngắn hạn.
Việc đề nghị điều chỉnh chương trình để bổ sung thêm dự án vẫn diễn ra phổ biến.
Trong đó có không ít dự án được đề nghị bổ sung vào thời điểm gần sát kỳ họp Quốc hội.
Việc lấy ý kiến trong quá trình xây dựng dự án nhiều trường hợp còn hình thức, hiệu quả thấp.
Liên quan đến đề nghị điều chỉnh chương trình năm 2020.
Chính phủ đề nghị rút ra khỏi chương trình năm 2020 dự án luật sửa đổi.
Bổ sung một số điều của luật đất đai.
Một số ý kiến tán thành với đề xuất của chính phủ.
Đồng thời đề nghị chính phủ tiếp tục tổng kết việc thi hành luật đất đai kỹ lưỡng hơn.
Nghiên cứu rà soát những vấn đề bất cập vướng mắc để trình Quốc hội sửa đổi, bổ sung.
Sau khi có nghị quyết của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.